Cam xã Đoài, Nghệ An từ lâu đã nổi tiếng khắp nơi với hương vị và chất lượng thơm ngon.
Vì thế mà cứ vào dịp Tết thì cam xã Đoài lại cháy hàng, không đủ để đáp ứng nhu cầu của người mua.
Nhiều gốc cam chĩu quả vàng óng trong vườn gia đình ông Phan Công Hưởng.
Xóm 8, xã Nghi Diên, huyện Nghi Lộc đã được các thương lái, khách hàng đặt cọc tiền mua cả tháng trước.
Đây là một trong những hộ gia đình trồng cam xã Đoài lớn nhất ở xã Nghi Diên.
Với diện tích 6 xào đất vườn có hơn 200 gốc cam.
Hàng năm, vườn cam xã Đoài của ông bán khoảng 5.000 quả trong dịp Tết.
Thu nhập trung bình hơn 200 triệu đồng, cao hơn gấp 5 đến 8 lần so với các loại cây trồng khác.